Thưa quý vị, sau 3 ngày xét xử và nghị án vào sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 12.
Tòa án Nhân dân quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thế Hiệp.
Tức Hiệp Khùng, chú tại Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội, mức án 8 năm 6 tháng tù về tội.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị cáo Hiệp bị buộc tội đã vi phạm quy định gây ra vụ cháy nhà trọ tại Bệnh viện Nhi.
Hà Nội xảy ra cách đây hơn 4 năm, làm chết hai người và gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Cho nhiều hộ dân sống xung quanh khu vực này.
Theo cáo trạng, bị cáo Hiệp kinh doanh nhà trọ tại ngách tập thể cơ khí C70, ngõ 879 Đê La Thành.
Quá trình kinh doanh, bị cáo tự ý cải tạo, cơi nới, mở rộng nhà trọ bằng cách dựng khung sắt.
Sau đó làm sàn, trần và vách ngăn phòng bằng các vật liệu dễ cháy như gỗ rán, tôn xốp.
Không có thiết kế đảm bảo yêu cầu về phòng cháy.
Các nhà trọ của bị cáo Hiệp không đảm bảo có ít nhất hai lối thoát nạn ở mỗi tầng.
Cầu thang sắt để.
Lên xuống trong nhà cũng không đạt chuẩn, không có thiết kế hệ thống điện theo quy định.
Tự ý lắp đặt hệ thống điện không đồng bộ, tự ý câu dẫn điện từ nhà này qua nhà khác để sử dụng.
Không trang bị bình chữa cháy.
Biên bản khám nghiệm hiện trường xác định điểm xuất phát cháy tại tầng 2 nhà trọ của Hiệp.
Nguyên nhân là chập điện, sau đó cháy lan ra xung quanh.
Kết quả khám nghiệm phù hợp với tình trạng nhà trọ từ sơ đồ điện, nơi đặt các vật dễ cháy.
Về nguyên nhân dẫn đến chập điện, tòa cấp sơ thẩm cho biết cơ quan chuyên môn không có căn cứ xác định.
Ngoài án tù, tòa còn tuyên buộc bị cáo Hiệp phải bồi thường thiệt hại hơn 2,5 tỷ đồng cho các bị hại trong vụ cháy.